Theo biên bản làm việc giữa các bên, công ty trách nhiệm hữu hạn Grezin Hà Nội sẽ bàn lại và trả lời cho người lao động vào ngày 25 tháng 2.
Thông tin về thị trường bất động sản trong tháng đầu tiên của năm 2024.
Trong khi doanh nghiệp bất động sản rầm rộ huy động vốn thì lượng thông tin và nhu cầu tìm mua nhà, đất cũng bất ngờ giảm mạnh.
Theo báo cáo nghiên cứu thị trường vào tháng 1 năm 2000.
Lượng tin đang bán và nhu cầu tìm mua nhà đất trong tháng đầu tiên của năm 2022 có xu hướng giảm mạnh.
Theo đó, tổng lượng thông tin giao bán toàn thị trường trong tháng 1 năm 2022 giảm 38% so với tháng 12 năm 2021.
Trong đó phân khúc căn hộ trung cư và nhà riêng có lượng sản phẩm giao bán giảm mạnh nhất, mức giảm từ 40 đến 41% so với cuối năm.
Đất nền nhà phố và biệt thự cũng giảm mạnh, lượng tin giao hơn 38%.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết từ 14 h ngày 21 tháng 2 năm 2022 đến 14 h ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Đường băng 25R 07L của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ tạm đóng cửa để sửa chữa nâng cấp.
Theo đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ đóng cửa từng phần để thi công kết nối các nhánh đường lăn song song đang thi công với đường băng theo phương án đã được Cục Hàng không Việt Nam phê.
Duyệt. Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các hãng hàng không thực.
Hiện việc trả slot không sử dụng theo quy định, sử dụng đúng slot, kế hoạch thời gian đến hoặc.
Đi từ một sân bay theo phép bay đã cấp để tăng hiệu quả trong việc điều phối.
Sử dụng slot, đồng thời tăng cường khai thác các khung giờ đêm.
Hiện nay tại Tiền Giang thì sầu riêng đang hút hàng và được thương lái thu mua với giá là từ 70.
Đến 75.000 đồng một kg tùy loại và địa bàn, tăng gấp 3 lần so với tháng cuối năm hai nghìn.
Trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, giá sầu riêng ở Tiền Giang giảm xuống chỉ còn là.
Từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg. Do vậy, việc sầu riêng hút hàng giá tăng mạnh mang lại niềm phấn.
Khởi chung cho nông dân vùng chuyên canh trước triển vọng một vụ thu hoạch mới bội thu bù đắp.
Phần nào những thua thiệt do ảnh hưởng của dịch bệnh covid 19 đối với sản xuất và đời sống.
Vừa qua. Tuy nhiên, theo nhiều nhà vườn, sản lượng trong dân chưa có nhiều do các vườn sầu riêng đang.
Vào thời kỳ trổ hoa, trổ nhụy, vài tháng tới mới đến thu hoạch rộ. Còn giá cá tra nguyên liệu tại.
Đồng bằng sông Cửu Long cũng đang tăng mạnh sau thời gian dài ở mức thấp. Hiện một số nhà máy.
Chế biến cá tra đang thu mua cá ở mức là 30.000 đồng một kg, tăng 25% so với cuối năm 2021. Trước.
Đó, sau khi lập kỷ lục cũng ở mức giá trên 30.000 đồng.
Một kg vào năm 2018, mang về hơn 2 tỷ đô la Mỹ giá trị xuất khẩu.
Cá tra Việt Nam bước vào giai đoạn rớt giá kéo dài. Giá cá thường xuyên duy trì ở mức là từ hai.
Đến 21.000 đồng một kg khiến người nuôi thua lỗ. Trước khi bắt đầu phục hồi trong giai đoạn cuối.
Năm 2021 và tăng dần cho đến nay. Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa thôi thì chùa Hương sẽ chính thức.
Mở cửa đón du khách. Công tác chuẩn bị từ đảm bảo phòng chống dịch.
Đến đảm bảo an ninh trật tự đã được triển khai từ sớm. Và một điều khi tham quan vãn cảnh.
Chùa đầu năm, người dân hay gặp tình trạng đẩy giá các dịch vụ. Năm nay, để đảm bảo người dân đi.
Tham quan lễ chùa được thoải mái nhất thì ban tổ chức đã sớm triển khai công tác bình ổn giá.
Thị trường dịch vụ tại Chùa Hương. Và sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến từ Hải Phòng, anh Sơn cũng như nhiều du khách khác rất vui mừng vì chùa Hương đã được mở cửa.
Trở lại. Vui mừng hơn khi năm nay đến với chùa Hương, các dịch vụ đều được niêm yết giá theo.
Quy định, không còn cảnh du khách bị chặt chém. Giá cả thì là thực ra thì nó cũng không không không không đắt hoặc là không không không, mọi người các cửa hàng bán cũng không không không chặt chém gì cả. Giá cả thì cứ phải chăng thôi, vui lòng khách đến thôi, không có gì, không có gọi là nói gì nặng nhẹ với khách, cứ vui lòng thì người ta mua.
Cũng giống như nhiều tiểu thương khác.
Trước khi được mở cửa trở lại đón khách, gia đình ông Thắng đã ký một bản cam kết với ban tổ chức.
Di tích thắng cảnh Chùa Hương về việc cam kết giá cả cũng như luôn công khai các mức giá để người.
Dân biết, đặc biệt là các dịch vụ đi thuyền hay cáp treo đều công khai, nơi dễ nhìn để người dân.
Nắm rõ. Hiện các mức giá vé đi thuyền là 50.000 đồng một người đi tuyến chính, 35.000 đồng một người.
Đi tuyến phụ, vé thắng cảnh 80.000 đồng một người. Giá vé cáp treo áp dụng cho lễ hội Chùa Hương.
Năm nay vẫn giữ mức cũ.
Vé khứ hồi là 180.000 đồng một người lớn và 120.000 đồng một trẻ em. Vé một chiều là 120.000 đồng một người lớn và 90.000 đồng một trẻ em. Không những gia đình tôi cũng như toàn thể nhân dân tại khu vực Chùa Hương từ trước Tết Nhâm.
vé một chiều là một trăm hai mươi đồng một người lớn và chín mươi đồng một trẻ em
Để sẵn sàng để phục vụ được du khách. Còn về giá cả cũng như về vấn đề an toàn thực phẩm thì đã chúng tôi.
Được học tập đã được quán triệt rất rõ ràng. Ví dụ như gia đình nhà tôi đây thì tất cả đã được treo.
Bảng giá ở xung quanh, thế rồi tại các bản đều được niêm yết rõ ràng. Khi khách thỏa thuận thì chúng ta.
Mới được sử dụng.
Ban tổ chức lễ hội chúng tôi cũng đã yêu cầu các chủ hộ kinh doanh cam kết không vi phạm về quy định về giá cả.
Và hàng hóa không có nguồn gốc.
Đại đa số tất cả cũng đã được niêm yết giá. Tôi yêu cầu quy định đối với các cửa hàng cần phải.
Niêm yết giá và đối với giá vé thắng cảnh và vé xuồng đò, chúng tôi cũng đã có biển pano trên dọc.
Suối Yến và các khu cổng trạm ra vào là quy định giá vé thắng cảnh.
Song song với việc yêu cầu các hộ kinh doanh ký cam kết, ban tổ chức còn bố trí thêm cán bộ tuần tra.
Kiểm soát, lắng nghe ý kiến người dân qua đường dây nóng để kịp thời khắc phục tình trạng nâng giá.
Bán hàng không nguồn gốc.
Hàng giả, hàng nhái để đảm bảo quyền lợi khách hàng khi đến với chùa Hương.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cây ăn quả đang được thu hoạch với sản lượng lớn trên cả nước.
Sẽ giúp nguồn cung cho xuất khẩu trái cây dồi dào chất lượng.
Theo thống kê của Cục Trồng trọt, tại miền Bắc, nhiều loại trái cây như cam, bưởi, chuối, thanh long.
Xoài và mít dự kiến sẽ cho thu hoạch sản lượng.
Trong năm nay. Trong 2 ngày qua, xe chở nông sản của nhiều tỉnh thành phố ở miền Trung và miền Nam.
Dồn dập đưa lên biên giới Lạng Sơn để chờ xuất khẩu.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng của Trung Quốc vẫn gắt gao trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hàng hóa nhập khẩu.
Hiện tại mỗi ngày tại hai cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và các cửa khẩu Tân Thanh.
Duy trì xuất khẩu được gần 100 xe container.
đường sắt sẽ có gần hai mươi chỗ ngồi

Ngồi giảm giá đến 50% trên một số mác tàu khách trong khoảng thời gian.
Từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 31 tháng 3.
Ngoài ra, từ nay đến hết tháng 2, đường sắt vẫn áp dụng giảm giá từ 20 đến 30%.
Giá vé các đoàn tàu số lẻ chiều Bắc Nam và giảm thêm 20% cho sinh viên.
Theo Nghị định 131/2021 NDCP của Chính phủ về quy định chi tiết và biện pháp thi hành pháp lệnh ưu đãi.
Người có công với cách mạng kể từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Người có công và gia đình chính sách sẽ được miễn hoặc giảm tiền sử dụng đất.
Các đối tượng được miễn tiền sử dụng đất bao gồm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến, bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 tuy diễn biến phức tạp nhưng hiện tại vẫn được kiểm soát.
Hiện nay thì hầu hết các địa phương đang thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt và hiệu quả trong phòng chống dịch.
Nhiều chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp hàng không đã cho rằng.
Bây giờ đã đến lúc mở cửa lại đường bay nội địa và quốc tế.
Điều này không chỉ giúp ngành hàng không duy trì hoạt động vận chuyển hành khách.
Góp phần tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, phục vụ tốt nhu cầu di chuyển của người dân.
Mà còn thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Dịp đầu xuân năm mới, việc nối lại các đường bay trong nước và quốc tế.
Đã làm cho những nhân sự trong ngành hàng không và cả người dân thực sự phấn khởi.
Chúng tôi rất là vui bởi vì hàng không Việt Nam đã đánh dấu một sự phục hồi mới.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là trong tương lai chúng ta sẽ khởi động cái phục hồi này.
Và sẽ thường xuyên sẽ bay tăng cường lên.
Em sang để đoàn tụ với cả chồng và cũng đang để hoàn thiện các giấy tờ hồ sơ cho em bé ở bên Nhật đó ạ.
Hiện nay các hãng bay của Việt Nam đã chuẩn bị kỹ lưỡng về kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, các chương trình kích cầu phù hợp, đảm bảo tối đa cho lợi ích khách hàng.
Đồng thời xây dựng quy trình đảm bảo an toàn dịch tễ nghiêm ngặt tại sân bay.
Và trên chuyến bay nhằm phục vụ tốt nhất cho các hành khách.
Trong suốt giai đoạn vừa qua thì các hãng hàng không đều áp dụng chính sách giá vé linh hoạt.
Không phải là chỉ một mức giá trần mà chúng ta có rất nhiều mức giá vé linh hoạt để cung cấp ra ngoài thị trường.
Và với việc đa dạng hãng hàng không, đa dạng sản phẩm, đa dạng giá vé.
Thì thị trường đã quen với việc là giá vé rất linh hoạt và phù hợp với nhu cầu.
Việc này đã được thực hiện một cách rất có hiệu quả.
Việc này đã mang lại một cái sự thuận tiện cũng như là đảm bảo cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Từ cái việc tương xứng giữa giá vé với mức chất lượng sản phẩm.
Đã xuất hiện những tín hiệu tích cực đầu tiên về cơ hội phục hồi của các doanh nghiệp hàng không Việt Nam.
Sau 2 năm phải vật lộn với đại dịch Covid 19.
Hàng không nội địa cũng như quốc tế gần đây.
Đã ghi nhận những tín hiệu khả quan.
Tỷ lệ tiêm vaccine đạt độ phủ cao.
Việc nới lỏng các biện pháp hạn chế theo chủ trương của chính phủ.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sẽ là những yếu tố quan trọng tác động tích cực đến đà phục hồi của toàn ngành hàng không trong năm.
2022. Phục hồi và mở rộng mạng bay nội địa thì đi đôi với đó.
Thì chúng tôi cũng đã từng bước mở rộng mạng đường bay quốc tế.
Vào cuối tháng 2 này thì chúng tôi cũng sẽ thực hiện hai đường bay đi đến châu Âu đầu tiên.
Đây chính là những cái bước đầu tiên trong cái việc mà mở đường bay, mở các cái đường bay dài của Bamboo Airways.
Mục tiêu của chúng tôi là sẽ phủ khắp các cái điểm đến quan trọng châu Âu.
Kết hợp với các đường bay ngắn trong khu vực Trung, ngắn trong khu vực châu.
Với các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ngành hàng không tin tưởng thị trường sẽ có tiến triển theo hướng tích cực trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Năng lực của mình thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho tất cả các cái kịch bản về việc mở cửa lại thị trường quốc tế.
Rồi cũng như là đáp ứng được cái nhu cầu vận chuyển nội địa trong cái giai đoạn mà tới đây.
Đặc biệt là giai đoạn hè 30 tháng 4 rồi giai đoạn hè năm 2022.
Về mặt chúng tôi khẳng định là chúng tôi sẵn sàng, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ nguồn lực để đáp ứng được cái việc đó.
Còn kiến nghị ở đây thì kiến nghị là chỉ kiến nghị với Bộ Giao thông Vận tải cũng như là Chính phủ xem xét.
Là có những cái quy định nó phù hợp để thúc đẩy được cái thị trường du lịch nội địa cũng như là thị trường du lịch quốc tế.
Cùng với đường bay nội địa thì các đường bay quốc tế được khôi phục ngay từ những ngày đầu.
Tháng đầu của năm mới 2022 là tín hiệu tích cực của ngành hàng không.
Bên cạnh đó, để ngành hàng không nhanh chóng hồi phục và phát triển.
Cần tiếp tục giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu hàng không xuống mức tối thiểu.
Trong khung thuế mà Quốc hội đã quy định, 1.000 đồng một lít.
Tiếp tục giảm thuế phí cho các doanh nghiệp hàng không cho tới hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Với những tín hiệu tích cực trong thời gian vừa qua thì hy vọng rằng ngành hàng không Việt Nam sẽ phục hồi nhanh chóng.
Các chuyến bay sẽ được nối lại để góp phần thúc đẩy kinh tế sau đại dịch.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.